Trên thị trường tiền tệ sáng nay 19 tháng 3, Ngân hàng Nhà nước niêm yết tỷ giá trung tâm ở mức 23.242 Việt Nam đồng, tăng 10 đồng 1 đô la Mỹ so với phiên giao dịch hôm qua.
Đây là mức giá cao kỷ lục từ đầu năm đến nay. Tại các ngân hàng thương mại, giá giao dịch đô la Mỹ có xu hướng tăng nhẹ so với các phiên giao dịch trước đó.
Cụ thể, Ngân hàng Tiên Phong niêm yết giá đô la Mỹ ở mức 23.127 đến 23.313 đồng một đô la Mỹ. Mức giá này tăng 9 đồng một đô la Mỹ ở chiều mua vào và tăng 7 đồng một đô la Mỹ ở chiều bán ra so với phiên giao dịch hôm qua.